Hàng loạt chính sách về bổ sung trường hợp tinh giản biên chế, cấm dùng xe công đi lễ hội.
Ban hành chuẩn giáo viên phổ thông mới, hai nghị định của chính phủ quy định về quản lý và tổ chức lễ hội.
Là những chính sách sẽ có hiệu lực từ tháng 10 năm 2018. Thông tư 20.
2018 của Bộ Giáo dục và Đào tạo ban hành quy định chuẩn nghề nghiệp giáo viên cơ sở giáo dục phổ thông.
Sẽ có hiệu lực từ ngày 10 tháng 10 năm 2015.
Theo đó, chuẩn nghề nghiệp giáo viên phổ thông gồm 5 tiêu chuẩn.
Cụ thể, phẩm chất nhà giáo, phát triển chuyên môn, nghiệp vụ, xây dựng môi trường giáo dục.
Phát triển mối quan hệ giữa nhà trường, gia đình và xã hội, sử dụng ngoại ngữ hoặc tiếng dân tộc.
Ứng dụng công nghệ thông tin, khai thác và sử dụng thiết bị công nghệ trong dạy học giáo dục.
Giáo viên tự đánh giá theo chu kỳ một năm một lần vào cuối năm.
Người đứng đầu cơ sở giáo dục phổ thông tổ chức đánh giá giáo viên theo chu kỳ 2 năm một lần vào cuối năm học.
Nhằm siết chặt các hoạt động tổ chức ngày thành lập, ngày hưởng ứng của cán bộ ngành địa phương.
Tránh phô trương lãng phí, Chính phủ đã ban hành Nghị định 111 có hiệu lực từ ngày 15 tháng 10 năm 2000.
Tại nghị định này, Chính phủ nhấn mạnh chỉ được tổ chức lễ kỷ niệm vào năm tròn.
Năm có chữ số cuối cùng là số 0.
Vào các năm khác thì chỉ tổ chức tuyên truyền.
Thi đua, hội thảo, tọa đàm, không được tặng quà và tổ chức chiêu đãi trong các hoạt động kỷ niệm.
Chỉ được tổ chức kỷ niệm ngày thành lập, ngày truyền thống khi có văn bản thành lập.
Hoặc quyết định công nhận của cơ quan có thẩm quyền.
Nghị định số 110/2018 NDCP của Chính phủ quy định về quản lý và tổ chức lễ hội sẽ có hiệu lực từ ngày 15 tháng 10.
Nghị định cho phép các lễ hội có nguồn gốc nước ngoài được phép tổ chức tại Việt Nam.
Nếu đăng ký đầy đủ theo quy định.
Ngoài ra, lễ hội phải được tổ chức trang trọng, thiết thực, hiệu quả, phù hợp với quy mô nội dung của lễ hội.
Tổ chức lễ hội truyền thống theo đúng bản chất, ý nghĩa lịch sử văn hóa.
Giảm tần suất thời gian tổ chức lễ hội văn hóa, tổ chức lễ hội hạn chế sử dụng ngân sách nhà nước.
Đẩy mạnh xã hội hóa các nguồn lực trong việc tổ chức lễ hội.
Với cán bộ công chức viên chức, nghị định nghiêm cấm không đi lễ hội trong giờ hành chính.
Không dùng xe công và các phương tiện công tham gia lễ hội.
Trừ trường hợp thuộc thành phần tham gia tổ chức lễ hội hoặc được giao thực thi nhiệm vụ.
Nghị định 116/2018 của Chính phủ sửa đổi.
Nghị định 55/2015 về chính sách tín dụng phục vụ phát triển nông nghiệp, nông thôn.
Sẽ có hiệu lực từ ngày 25 tháng 10 năm 2015.
Nghị định này tăng mức cho vay đối với cá nhân, hộ gia đình.
Có hoạt động sản xuất kinh doanh trong lĩnh vực nông nghiệp.
Cụ thể như sau.
Cá nhân, hộ gia đình cư trú tại địa bàn nông thôn được vay ngân hàng.
Không cần có tài sản bảo đảm tối đa 200 triệu đồng, trước đây là 100 triệu đồng.
Cá nhân, hộ gia đình cư trú ngoài khu vực nông thôn có hoạt động sản xuất kinh doanh về nông nghiệp.
Được vay ngân hàng không cần có tài sản bảo đảm tối đa 100 triệu đồng, trước đây là 50 triệu đồng.